Trong ngày làm việc hôm qua tại kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 15, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trình bày báo cáo công tác phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật năm 2000.
Đồng thời thông tin thêm một số vấn đề được các đại biểu quan tâm về các mặt công tác của lực lượng công an nhân dân.
Tại phiên thảo luận, các đại biểu đánh giá cao những nỗ lực của Chính phủ và Bộ Công an với những kết quả tích cực đã đạt được.
Đồng tình với những nhận định về một số bất cập và những giải pháp chính phủ đưa ra trong thời gian tới.
Nhiều đại biểu nhấn mạnh cần phải phát huy mạnh mẽ hơn nữa các kết quả tích cực đã đạt được.